Theo một báo cáo vừa được Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn công bố.
So sánh các chỉ số về lợi nhuận trên doanh thu, lợi nhuận trên tài sản, lợi nhuận trên vốn.
Thì các doanh nghiệp nông lâm thủy sản đều cao hơn so với doanh nghiệp nói chung.
Thế nhưng tỷ lệ đầu tư vào nông nghiệp nông thôn vẫn còn rất thấp.
Lâu nay khi nói đến doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Người ta chỉ nhắc đến những khó khăn từ rủi ro thiên tai, dịch bệnh.
Ít ai biết về hiệu quả kinh doanh, các chỉ số phản ánh hiệu suất sinh lời của các doanh nghiệp nông sản.
Còn cao hơn so với doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác.
Đơn cử, hiệu suất sinh lời trên doanh thu của các doanh nghiệp nông lâm thủy sản thường đạt 10,6.
So với các doanh nghiệp nói chung chỉ đạt trên bốn.

số lượng doanh nghiệp nông lâm thủy sản chỉ chiếm khoảng hơn một tổng số doanh nghiệp trên cả nước
Tư vào nông sản so với tổng vốn đầu tư xã hội có tỷ lệ giảm dần trong thời gian qua, hiện chỉ trên 5%. Số lượng doanh nghiệp nông lâm thủy sản chỉ chiếm khoảng hơn.

xu hướng giảm từ mức một sáu mươi một năm hai nghìn bảy xuống còn chín mươi sáu năm hai nghìn mười bốn
vậy vì sao tổng vốn đầu tư vào nông doanh nghiệp nông lâm thủy sản chỉ chiếm khoảng hơn một
xu hướng giảm từ mức một sáu mươi một năm hai nghìn bảy xuống còn chín mươi sáu năm hai nghìn mười bốn
Nông nghiệp nông thôn sẽ được lột xác. Mà thực ra đến giờ phút này, một cái thực tế là nó không vào được cuộc sống.
Ghi nhận những khó khăn từ thực tế của các doanh nghiệp chia sẻ.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết sẽ sớm chỉnh sửa.
hoàn thiện các cơ chế chính sách để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, trong đó có Nghị định 210. Thủ tướng đã giao nhiệm vụ cho các ngành phải tập trung trong thời gian ngắn nghiên cứu chỉnh sửa cái nghị định 210 là một cái nghị định tương đối quan trọng, tập trung những cái chính sách ưu tiên đối với các doanh nghiệp vào khu vực nông nghiệp, trong đó có cái lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp công nghệ sạch. Thì hiện nay là Bộ Kế hoạch Đầu tư được giao nhiệm vụ đang phối hợp cùng chặt chẽ cùng Bộ Nông nghiệp.
trong đó có nghị định hai trăm mười
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng tiến tới xây dựng hệ thống thông tin.
Theo dõi, phản hồi kiến nghị của doanh nghiệp, xây dựng đội ngũ chuyên nghiệp.
Xúc tiến và chăm sóc nhà đầu tư, xây dựng chương trình liên kết đầu tư.
Theo chuỗi giá trị đối với sản phẩm chủ lực quốc gia.